Thưa quý vị và các bạn,
Khởi nguồn từ dãy Trường Sơn của đỉnh cao La Hiên hùng vĩ.
Đây là sông lớn thứ hai ở tỉnh Phú Yên sau sông Ba.
Có chiều dài khoảng 120 km, bắt nguồn từ tỉnh Gia Lai.
Dòng sông Cái Kỳ Lộ chạy dọc dài từ vùng cao Phú Mở, qua các dãy núi trùng điệp.
Một thời được mệnh danh là an toàn khu trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp đánh Mỹ của huyện miền núi Đồng Xuân.
Một căn cứ địa cách mạng vững chãi vùng Tây Bắc, tỉnh Phú Yên.
Sông Kỳ Lộ được ví như mạch sống của cư dân đôi bờ. Từ xã Xuân Quang 1, xã Xuân Quang 2, Xuân Quang 3.
Thị trấn La Hai, Xuân Sơn Nam, Bắc, rồi đổ về cửa biển Tiên Châu, xã An Ninh Tây, huyện Tuy An.
Để hòa mình với biển cả.
Mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn trong các tập của ký sự Xuôi dòng sông Kỳ Lộ.
Dòng sông với ba tên gọi khác nhau.
Ở đầu nguồn gọi là sông Bà Đài. Xuôi xuống phía dưới, người dân quanh vùng gọi là sông Cái.
Về hạ nguồn gọi là sông Ngân Sơn.
Thưa quý vị và các bạn, thượng nguồn của sông Kỳ Lộ là sông Bà Đài ở vùng cao Phú Mỡ.
Từ trên núi cao tỉnh Gia Lai, sông Bà Đài Hạ Sơn chảy qua xã Phú Mỡ.
Nơi mà đồng bào dân tộc Ba Na, Chăm Hờ Roi xây dựng căn cứ cách mạng qua các cuộc trường kỳ kháng chiến chống Pháp đánh Mỹ của vùng Tây Bắc tỉnh Phú Yên.
Nơi mà chí sĩ yêu nước Nguyễn Hào Sự chiêu mộ nghĩa binh, dựng cờ khởi nghĩa Cần Vương.
Xây dựng căn cứ cách mạng ở núi Hòn Ông trên dãy La Hiên hùng vĩ.
Tổ chức tập luyện quân sĩ, rèn đúc khí giới, lương thực, thực phẩm, được đồng bào bao bọc chở che trong thời kỳ chống Pháp vào đầu thế kỷ 20.
Mời quý vị và các bạn đón xem tập 1 của ký sự Xuôi dòng sông Kỳ Lộ với tựa đề Khởi nguồn một dòng sông.
Dân xã Phú Mở khoảng 200 mét về phía thượng nguồn.
Đây là đường duy nhất đi qua thôn Phú Hải, vùng đất nơi đồng bào dân tộc Chăm Hơ Roi, Ba Na sinh sống.
Bến nước chưa có cầu bắc qua sông nên hàng ngày đông người tập trung hai bên bờ qua lại.
Nơi đây, phần thượng lưu của sông chảy giữa các dãy núi.

Và có độ dốc lớn.
Mùa mưa trên sông hay có lũ.
Do có đặc điểm như vậy, hàng ngàn năm, những chân núi mà sông đi qua bị bào mòn tạo ra nhiều cảnh quan thiên nhiên đẹp và nên thơ.
đoàn làm ký sự về phú mỡ vào mùa khô nên không phải đi đò qua sông
Làm ký sự về Phú Mỡ vào mùa khô nên không phải đi đò qua sông.
Mà chỉ xắn quần đến trên đầu gối là có thể lội qua sông.
Chúng tôi được anh La Mo Tý, xã Phú Mở, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, đưa đến nhà cụ La Mo Tư, mà người dân nơi đây gọi với cái tên trìu mến, Già Hiền, ở thôn Phú Lợi, xã Phú Mở. Trước đây gọi là xã Thồ Lồ.
đoàn làm ký sự về phú mỡ vào mùa khô nên không phải đi đò qua sông
Này. Rót vội chén nước, già kể. Là gọi là Thổ Lò chứ không phải là Phú Mỡ. Xã Thổ Lò. Phú Mỡ là sau giải phóng à. Còn nói về trong cái thời gian mà hoạt động bí mật á, tức là 55 cho đến 59 ấy, tôi nói vùng đó thì cũng như là một cái con đom đóm thế đó. Chỉ có ông già với ông Sáu Công.

đoàn làm ký sự về phú mỡ vào mùa khô nên không phải đi đò qua sông
Thỉnh thoảng bà La O Thị Búi, người vợ của Già Hiền đã theo chồng trong các cuộc kháng chiến, trong xây dựng cuộc sống của người dân Phú Mỡ, chen vào kể cho chúng tôi nghe về đội vận chuyển lương thực, đạn dược của dân công vùng núi Phú Mỡ này.